Cơ quan công an đã thu giữ được hàng trăm chiếc sim thẻ điện thoại cùng những chiếc điện thoại công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Lời cảnh báo đến người dân là không được truy cập vào những cái đường link lạ.
Và cũng không nghe lời các đối tượng giả danh lực lượng chức năng.
Khi yêu cầu đe dọa người dân phải down cái đường link hoặc là cài các đường link đó trên thiết bị của mình.
Người dân kiểm tra, xác minh kỹ các đường link dẫn đến website, ứng dụng trong các tin nhắn mà người dùng nhận được.
Người dân tuyệt đối không nên cung cấp các thông tin bảo mật trên các đường link được đính kèm tin nhắn, email.
Hay khi được yêu cầu bởi một kẻ thứ ba giả danh các tổ chức uy tín.
Đặc biệt không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân nào khi chưa xác minh được thư nhận.
Hoặc các dấu hiệu bất thường khác trong quá trình sử dụng các hệ thống.
Nếu nghi ngờ tài khoản bị chiếm đoạt, xâm phạm hoặc có dấu hiệu bất thường.
Các cá nhân phải báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời xử lý.